Hôm qua ngày 19 tháng 10, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Quảng Bình cho biết, từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 19 tháng 10 đã có 222 trên 244 người bị ngộ độc vì ăn bánh mì của hiệu bánh Vương Tiến Thành ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã phải nhập viện điều trị.
Theo kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm và bệnh phẩm mà Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Bình lấy từ hiệu bánh Vương Tiến Thành và người bệnh.
Xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Bình cho thấy có 4 đến 9 mẫu bệnh phẩm phát hiện trực khuẩn Salmonella gây bệnh đường ruột.
Vụ ngộ độc thực phẩm này được coi là lớn nhất trên địa bàn tỉnh Quảng Bình từ trước đến nay.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Quảng Bình yêu cầu hiệu bánh Vương Tiến Thành liên quan đến vụ ngộ độc ngừng hoạt động sản xuất kinh doanh để làm rõ nguyên nhân.